Tả lợn châu Phi đã gây ra thiệt hại rất nặng nề cho người chăn nuôi tại tỉnh Đồng Nai và đến nay thì tổng đàn lợn trên địa bàn đã giảm một nửa so với đầu năm.
Trong khi đó, thì mặc dù đã phê duyệt hơn 800 tỷ đồng để hỗ trợ người chăn nuôi, thế nhưng việc hỗ trợ vẫn diễn ra rất chậm.
Đến thời điểm hiện tại, toàn tỉnh mới hỗ trợ cho người chăn nuôi được gần 91 tỷ đồng.
Nguyên nhân chậm hỗ trợ là do vướng mắc về thủ tục từ cấp xã.
Do vậy, cấp huyện không thể duyệt chi, mặc dù kinh phí đã được Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai cấp.
Trước thực tế này, lãnh đạo tỉnh đề nghị phải quy trách nhiệm cụ thể cho các tổ chức cá nhân gây ra tình trạng chậm trễ.
Trong vòng 15 ngày tới, phải hoàn tất thủ tục, bảo đảm 100% các hộ chăn nuôi bị thiệt hại do tả lợn châu Phi đều nhận được tiền hỗ trợ.